Theo thông tin từ Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, 40 trường hợp đã tiếp xúc gần với hai du khách người Anh nhiễm Covid-19 đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Hiện sức khỏe của những người này đều tạm ổn và đang được theo dõi chặt chẽ.
Các trường hợp này được theo dõi trong vòng 14 ngày, tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm lần 2 bởi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
Thông báo từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho thấy, lũy kế trong 2 ngày từ ngày 9 đến ngày 10 tháng 3 tại Lào Cai đã có 72 trên 72 mẫu xét nghiệm được gửi đi đều cho kết quả âm tính.
Trong đó chủ yếu là các trường hợp tiếp xúc F1 với hai vợ chồng người Anh dương tính với virus.
Tất cả các trường hợp cho kết quả âm tính được xếp vào diện an toàn bước 1, sau đó sẽ được sàng lọc riêng và tiếp tục được cách ly đủ 14 ngày để theo dõi.
Khi không có bất kỳ biểu hiện bất thường nào của dịch bệnh mới có thể ra viện.
Để tăng cường trách nhiệm lãnh đạo chỉ đạo, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã quyết định thành lập 5 đoàn kiểm tra phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, trưởng các đoàn kiểm tra gồm Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Ngô Thị Thanh Hằng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Nguyễn Thị Bích Ngọc, Phó Bí thư Thành ủy Đào Đức Toàn và Phó Chủ tịch UBND thành phố Ngô Văn Quý.
Các đoàn sẽ kiểm tra đột xuất nhằm phát hiện những cách làm hay.
Mô hình hiệu quả để kịp thời tổng kết, rút kinh nghiệm và nhân rộng.
Đồng thời chấn chỉnh xử lý kịp thời những tập thể cá nhân có biểu hiện lơ là, thiếu trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong thời gian cách ly, ngoài việc được đảm bảo nhu yếu phẩm, người dân còn được kiểm tra sức khỏe và đo thân nhiệt 2 lần một ngày.
Cứ 11 giờ hàng ngày thì các cán bộ của phường Trúc Bạch, quận Ba Đình tiến hành phát thực phẩm miễn phí cho từng hộ gia đình trong khu vực cách ly.
Bao gồm rau, thịt, cá, trứng và.
Nước uống đóng chai. Đồ gửi tặng của người thân cũng được phường tiếp nhận tại cổng riêng và khử khuẩn toàn bộ trước khi được bàn giao đến người nhận.
Cùng với sự hỗ trợ của thành phố, rất nhiều đơn vị và cá nhân trên cả nước cũng đã đồng hành, tổ chức quyên góp và gửi tặng người dân những vật dụng.
Nhu yếu phẩm hàng ngày. Đến nay, các lực lượng chức năng chưa phát hiện thêm trường hợp nào dương tính tại đây.
Trước tình hình nguy hiểm do dịch viêm đường hô hấp cấp covid mười chín gây ra.
Nhiều nước trên thế giới đã tiếp tục tăng.
Cường các biện pháp ngăn chặn dịch bệnh này.
Vào sáng ngày 10 tháng 3, thì nội các Nhật Bản đã thông qua dự luật cho phép Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo ban bố tình trạng khẩn cấp nếu cần.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại Nhật Bản.
Dự luật trên sửa đổi luật đặc biệt về phòng chống dịch cúm năm 2000.
Dự luật cho phép Thủ tướng Nhật Bản ban bố tình trạng khẩn cấp nếu virus SARS-CoV-2 lây lan với tốc độ nhanh ở nước này.
Tác động nghiêm trọng tới cuộc sống của người dân và nền kinh tế.
Khi tình trạng khẩn cấp được ban bố, thống đốc các tỉnh, thành phố ở Nhật Bản có thể chỉ thị người dân địa phương phải ở trong nhà.
Và yêu cầu đóng cửa các trường học cũng như hủy bỏ những sự kiện lớn.
Cũng trong ngày 10 tháng 3, nhiều bang ở Ấn Độ đóng cửa biên giới để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Cùng ngày, Chủ tịch Nghị viện châu Âu EP David Sassoli cho biết ông đang tự cách ly tại nhà riêng ở Bruxelles.
Bỉ đề phòng dịch COVID-19 sau khi trở về từ Italia.
Trong khi đó, Ủy ban châu Âu EC cho biết EC đang cân nhắc tất cả các phương án.
Trong đó có việc sửa đổi các quy định về vị trí đỗ trong hàng không để đối phó với dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Tại Ba Lan, Tổng thống nước này Andrzej Duda thông báo sẽ không tổ chức các sự kiện vận động tranh cử lớn nhằm ngăn chặn đà lây lan của dịch COVID-19.
Còn tại Nga, thị trưởng thủ đô Moscow, ông Sergei Sobyanin thông báo để chống COVID-19.
Một bệnh viện dã chiến sẽ được xây dựng trong thời gian ngắn, sử dụng các vật liệu xây dựng nhanh và được trang bị các thiết bị y tế hiện đại.
Trong khi đó, cơ quan giám sát và bảo vệ người tiêu dùng Liên bang Nga Rospotrebnadzor khuyến cáo.
Người dân tránh sử dụng phương tiện công cộng, không đến các trung tâm thương mại và các khu vực công cộng khác vào giờ cao điểm.
Còn ở Moldova, nước này ban hành lệnh cấm nhập cảnh tất cả người nước ngoài đến nước này bằng đường không từ các quốc gia có dịch COVID-19.
Lệnh cấm này có hiệu lực từ ngày 10 tháng 3.
Dịch Covid-19 thì bùng phát mạnh ở một số địa phương ở Hàn Quốc đã khiến nhiều y bác sĩ, những người đang ở tuyến đầu chống dịch phải làm việc quá tải.
Tuy nhiên, nỗi vất vả của họ thì đã được vơi đi phần nào nhờ những lời động viên cảm ơn chân thành của người dân.
Trung tâm y tế Busan bị cách ly hoàn toàn với thế giới bên ngoài.
Các nhân viên y tế ở đây đang điều trị cho các bệnh nhân mắc covid 19.
Họ đã làm việc liên tục.
Gần 3 tuần nay, kể từ khi trường hợp nhiễm bệnh đầu tiên được phát hiện hôm 21 tháng 2, trong bộ trang phục kín từ đầu đến chân, họ luôn phải chịu áp lực mỗi ngày.
Khi tôi cởi bộ đồ bảo vệ ra, tôi cảm thấy kiệt sức. Tôi ướt đẫm mồ hôi, mặt tôi đỏ hết cả lên.
Nhưng chúng tôi đã được tiếp thêm sức mạnh nhờ những lời cảm ơn, khích lệ và hỗ trợ của người dân.
Đồ ăn, thư tay và nhiều mặt hàng khác đã được gửi đến cho các nhân viên y tế.
Những hành động nhỏ nhưng đã đem đến những nụ cười trên khuôn mặt họ.
Cũng như tiếp sức cho họ vượt qua cuộc chiến khó khăn chống lại dịch bệnh.
Do có quá nhiều ca nhiễm bệnh phải điều trị, nhiều chuyên gia y tế ở các địa phương đã tình nguyện đến giúp đỡ cho các bệnh viện ở vùng tâm dịch.
Một trong số này là nữ bác sĩ Lee Chi-san. Cô đã không ngần ngại khi đến Busan để hỗ trợ cho các đồng nghiệp chống lại dịch bệnh.
Chúng tôi không phải lo lắng về việc bị nhiễm bệnh trong khi làm việc bởi chúng tôi đã được trang bị quần áo bảo hộ và mặt nạ an toàn.
Các nhân viên y tế vùng tâm dịch đã quá kiệt sức. Chính vì vậy.
Tôi muốn đóng góp một phần nhỏ hỗ trợ cho họ.
Với sự chung tay của cả cộng đồng, các bác sĩ xứ sở Kim Chi hy vọng trong một ngày không xa, họ sẽ đẩy lùi được dịch bệnh COVID.
Tình hình lây lan bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Để phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại nơi làm việc, cơ quan công sở, Bộ Y tế khuyến cáo như sau.
Cần thường xuyên lau các bề mặt như các loại mặt bàn và các đồ vật như điện thoại.
Bàn phím bằng chất khử trùng.
Tăng cường rửa tay thường xuyên và đúng cách.
Đặt các bình chứa dung dịch rửa tay ở những nơi dễ nhận biết quanh nơi làm việc.
Và tạo điều kiện để nhân viên và khách hàng có thể rửa tay bằng nước và xà phòng.
Tăng cường vệ sinh đường hô hấp thật tốt, đảm bảo có sẵn khẩu trang y tế hoặc khăn giấy tại nơi làm việc.
Để những ai chảy nước mũi hay ho, hắt hơi ở nơi làm việc có thể sử dụng.
Cần có các thùng rác đóng kín để chứa rác thải một cách vệ sinh.
Dùng khăn giấy hoặc khuỷu tay áo che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi.
Bỏ khăn giấy vào thùng rác và rửa tay ngay sau đó với xà phòng và nước.
Khuyến cáo nhân viên và đối tác hợp đồng tham vấn các khuyến cáo về đi lại trong nước trước khi thực hiện các chuyến công tác.
Thúc đẩy phương án làm việc từ xa trong cơ quan của bạn.
Nếu dịch COVID-19 bùng phát trong cộng đồng, cơ quan y tế có thể khuyến cáo người dân.
Tránh sử dụng các phương tiện giao thông công cộng và tránh đến những nơi đông người.
Làm việc từ xa.
Sẽ giúp doanh nghiệp của bạn duy trì được hoạt động trong khi vẫn đảm bảo được an toàn của nhân viên.
Phổ biến cho nhân viên và khách hàng của bạn biết rằng nếu virus corona bắt đầu lây lan trong cộng đồng.
Thì bất cứ ai chỉ cần ho hay sốt nhẹ đều phải ở nhà.